Kính chào quý vị và các bạn.
Thời tiết khu vực phía Đông Bắc Bộ trong những ngày tới phổ biến ít mưa, ban ngày oi nóng.
Đặc biệt là vào trưa và chiều, mưa rào và rông có thể xuất hiện cục bộ tại một số nơi.
Và chủ yếu là vào khoảng thời gian cuối ngày.
Do vậy mà nhiệt độ cao nhất của khu vực phổ biến trong khoảng từ 31 đến 34 độ, có nơi cao hơn.
Dự báo xa hơn, đến khoảng chiều tối và đêm ngày 6 tháng 10, mưa rông mới có xu hướng gia tăng hơn.
Cục bộ sẽ có mưa vừa mưa to.
Phía Tây Bắc Bộ, ban ngày chủ yếu là nắng giáo, trưa chiều oi bức.
Với nhiệt độ cao nhất từ 31 đến 34 độ, có nơi cao hơn.
Cuối ngày cục bộ có mưa rông vài nơi.
Sang chiều tối và đêm ngày mùng 6, mưa rông có xu hướng tăng cường trên khu vực.
Cục bộ có mưa vừa mưa to, nhiệt độ giảm nhẹ khoảng 1 độ.
Tại các tỉnh miền Trung, khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Tiếp tục có kiểu thời tiết khá tương đồng với khu vực Bắc Bộ.
Phổ biến ít mưa, ban ngày trời nắng.
Cục bộ có mưa rông vài nơi.
Về chiều và tối, nhiệt độ cao nhất trong khoảng từ 31 đến 34 độ, có nơi cao hơn.
Với các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Do chịu tác động của giải hội tụ nhiệt đới có trục qua khu vực.
nên mưa rông xuất hiện nhiều hơn với diện giải rác vào chiều tối và đêm.
Cục bộ có nơi mưa to đến rất to. Nền nhiệt khu vực này vì thế cũng thấp hơn so với phía Bắc.
Nhiệt độ cao nhất phổ biến trong khoảng từ 30 đến 33 độ.
Khu vực Tây Nguyên do chịu ảnh hưởng của rìa.

Nhiệt đới có trục qua khu vực Nam Trung Bộ.
Kết hợp với gió mùa Tây Nam có cường độ trung bình.
Nên trong vài ngày tới tiếp tục có mưa rông rải rác.
Cục bộ có nơi mưa to đến rất to.
Mưa xuất hiện chủ yếu vào khoảng thời gian chiều tối và tối.
Nhiệt độ cao nhất tại Tây Nguyên trong khoảng từ 28 đến 31 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ duy trì mưa rông từ nay cho đến ngày 6 tháng 10.
Chiều tối cục bộ có mưa to đến rất to.
Ban ngày trời nắng nhẹ, thời tiết khá mát mẻ với mức nhiệt độ cao nhất.
Là 29 ba mươi hai độ, có nơi cao hơn.